Rõ tầm quan trọng của công nghệ thông tin trong quá trình số hóa nông nghiệp, đón đầu làn sóng IoT và cách mạng công nghiệp 4.0 tại Việt Nam, VNPT Technology đã tập trung nghiên cứu và ứng dụng công nghệ IoT trong nông nghiệp từ năm 2016. Trước đây bà con nông dân thì rất là vất vả trong cái vấn đề khi mà nuôi trồng cây trồng ra những cái nông sản thì bị ảnh hưởng rất nhiều về mặt thời tiết, nắng mưa.
bao gồm nền tảng one iot platform ứng dụng one farm công cụ kiểm soát toàn bộ quá trình từ sản xuất đến thu hoạch
chế biến và vận chuyển theo chuẩn thiết kế đáp ứng các mô hình trang trại ứng dụng công nghệ cao

bên cạnh đó giải pháp cung cấp các sao diện thông tin trực quan
thao tác sử dụng đơn giản ngay tại các tủ điều khiển cũng như ứng dụng trên điện thoại di động

nhiều truyền thống sẽ có những nhược điểm
thứ nhất là quy mô rất nhỏ lẻ
chính vì vậy không thể cơ giới hóa được và năng suất nông nghiệp sẽ không cao
năng suất cũng như chất lượng nông sản sẽ không cao
Cơ giới hóa được và năng suất nông nghiệp sẽ không cao, năng suất cũng như chất lượng nông sản sẽ không cao. Cái thứ hai nữa là cái việc canh tác mà phụ thuộc ở Việt Nam là phụ thuộc chủ yếu vào thời tiết.
Và cái thứ ba nữa là cái sự minh bạch trong quá trình sản xuất thì còn bị hạn chế.
Và cái thứ tư nữa là cái công nghệ chế biến, bảo quản chế biến sau thu hoạch nó cũng rất là lạc hậu.
Chính vì vậy là chúng ta không đáp ứng được nhu cầu các cái nước xuất khẩu. Thì.
Công nghệ của VNPT, giải pháp nông nghiệp thông minh của VNPT sẽ giải quyết các cái khâu đó.
Thứ nhất là VNPT tạo ra các cái kênh để gắn kết năm nhà.
Thứ nhất là nhà nông, thứ hai là nhà nước, thứ ba là.
thứ ba là nhà doanh nghiệp thứ tư là nhà băng thứ tư là nhà doanh nghiệp thứ tư là nhà băng
Và thứ năm là nhà khoa học.
Thì cái kênh này sẽ giúp cho cái sự kết nối, tăng cường cái sự kết nối giữa các nhà với nhau.
Để tạo ra cái hiệu quả trong quá trình canh tác nông nghiệp.
Trong quá trình nuôi trồng, VNPT Technology áp dụng đầy đủ ứng dụng của giải pháp nông nghiệp thông minh.
Như hệ thống tưới tiêu, chiếu sáng tự động, đo độ ẩm, độ pH.
Toàn bộ quá trình tăng trưởng của cây và hoạt động của hệ thống tự động.
Đều được VNPT Technology theo dõi, giám sát chặt chẽ.
Đối với hệ thống nông nghiệp thông minh One Farm của VNPT Technology.
Thì việc đầu tiên là chúng ta có thể giám sát toàn bộ quy trình trồng một cách tự động.
Mà không cần phải đến trang trại, không cần phải đến kiểm tra như thế nào.
Những về cái loại cây trồng như đấy.
Tuy nhiên, để có thể kiểm tra và đưa ra những cái kết luận chính xác nhất.
Thì chúng ta cần một khoảng thời gian triển khai rất là dài.
Và khi đó hệ thống sẽ bắt đầu tích lũy những kinh nghiệm.
Và tự động sẽ học.
Công nghệ Big Data và Machine Learning sẽ được áp dụng.
Để có thể hệ thống sẽ tự động truyền.
Tự động trồng, gieo trồng và cây trồng đưa ra một cái chất lượng.
Sản phẩm tốt nhất khi đi ra trên thị trường.
Giải pháp One Farm giúp giảm bớt nhân công, thời gian, chi phí trong quá trình sản xuất.
Sản lượng và chất lượng bảo đảm theo yêu cầu của thị trường.
Với giải pháp này, người nông dân có thể chủ động trong tất cả các quy trình sản xuất của mình.
Các sản phẩm nông nghiệp không bị sâu bệnh, không phụ thuộc thời tiết, nắng mưa thất thường.
Để công nghệ thông tin thực sự được gần gũi với người dân.
Thì vẫn còn đó những khó khăn.
thông qua việc tạo ra công nghệ thông tin

Nhưng việc bố trí sinh lệ và đang làm ngành nghề nông nghiệp.
Riêng lẻ và đưa những sản phẩm riêng lẻ không tạo thành chuỗi, dẫn đến bà con sẽ không có đủ nguồn chi phí để có thể đầu tư được hệ thống. Thông qua việc theo dõi quá trình hoạt động của các hệ thống cũng như quá trình.
Khu vực nhà màng, VNPT Technology sẽ sửa chữa những điểm thiếu sót trong các tính năng sẵn có.
Cải tiến tối ưu, đồng thời bổ sung thêm những tính năng, hệ thống cần thiết.
Trong quá trình trồng trọt, chăn nuôi thực tế.
Tiến tới hoàn thiện giải pháp nông nghiệp thông minh.
Nhằm đáp ứng nhu cầu thực tế xã hội và đồng hành cùng phát triển với ngành nông nghiệp Việt Nam.
Hiện tại, giải pháp nông nghiệp thông minh của VNPT Technology.
Cũng đã được áp dụng trên nhiều tỉnh thành như Bắc Ninh, Ninh Bình, Phú Yên.
Thưa quý vị, trước bối cảnh bùng nổ dân số như hiện nay.
Cùng với tình hình biến đổi khí hậu.
Ngày càng ảnh hưởng tiêu cực đến sản xuất nông nghiệp.
Giải pháp làm như thế nào để bảo đảm an ninh lương thực và chất lượng nông sản phục vụ toàn cầu?
Quả là bài toán vô cùng hóc búa của tất cả các quốc gia trên thế giới.
Mà lời giải của nó chỉ.
Có một, đó là việc phải xây dựng một nền nông nghiệp thông minh bền vững.
Hãy cùng chúng tôi dạo quanh thế giới.
Để xem các nước đang phát triển nông trại 4.0 của mình như thế nào nhé.
Khi bước vào nông trại công nghệ cao Bowery ở Mỹ.
Bạn sẽ thấy nơi này giống như bên trong một tàu vũ trụ vậy.
Nhưng thực ra, nơi đây là một trong những nông trại thông minh nhất ở nước Mỹ.
Tại đây, các cây rau màu được chăm sóc bởi máy tính.
Với sự giúp đỡ của một vài công nhân như Ketty.
Công việc của cô hé lộ một mô hình canh.
Tác nông nghiệp hoàn toàn mới.
Tại đây, các cảm biến thu thập thông số của cây.
Và máy tính sẽ tự động điều chỉnh nhiệt độ, nước tưới phù hợp nhất cho cây.
Có một số công việc mà máy tính chưa làm được.
Katie và các đồng nghiệp sẽ làm việc đó.
Tuy nhiên, những việc này vẫn hoàn toàn do máy tính chỉ định.
Máy tính sẽ chỉ cho tôi phải làm gì, vào lúc nào.
Và đấy là tất cả công việc trong ngày của tôi.
Khi thực tập, tôi có nghi ngờ hướng dẫn của máy tính.
tuy nhiên tôi không biết
Từ đó đến nay, hệ thống này luôn đúng.
Katie cho rằng cô chẳng hề phải băn khoăn về quy trình quản lý.
Và canh tác một nông trại hiện đại.
Áp dụng mô hình phát triển theo chiều dọc như Bowery.
Bằng trí tuệ nhân tạo AI, hệ thống này có thể tự học hỏi.
Về cách làm thế nào để có thể trồng một vụ mùa hiệu quả.
Thậm chí còn chính xác hơn cả kinh nghiệm của những người nông dân.
Hơn nữa, việc áp dụng những công nghệ trên cùng việc tự động hóa.
Và môi trường thuận lợi trồng cây quanh năm.
Sẽ làm tăng năng suất thêm 100 lần.
So với mô hình canh tác nông nghiệp truyền thống.
Các cánh đồng thông thường hay xảy ra hiện tượng.
Sản lượng mùa sau sụt giảm so với mùa trước.
Nhưng đối với mô hình Bouweiri.
Không những vòng quay mỗi mùa nhanh hơn.
Cây trồng lớn nhanh hơn gấp đôi.
Mà sản lượng mỗi mùa sau còn cao hơn mùa trước.
Điều đáng nói là công việc các nhân công ở nông trại Bowery.
Không chỉ an toàn hơn mà còn bớt cực nhọc hơn.
So với khi phải làm việc trên nông trại truyền thống.
Mặc dù phần mềm của công ty Burberry.
Vẫn chưa tự động hóa được tất cả mọi khâu trong quá trình canh tác.
Thế nhưng nó đã tiến bộ rất nhiều.
Chẳng hạn như công việc gieo hạt vốn được thực hiện thủ công.
Thì nay đã được hoàn thành bởi máy móc.
Chính vì vậy, các nhà sáng lập Bowery hy vọng.
Hệ thống điều hành tự động của mình.
Có thể sẽ mang đến một luồng gió mới cho ngành nông nghiệp.
Đã có tồn tại từ hàng nghìn năm nay.
Trồng rau xanh trên những nông trại thẳng đứng.
Đang là xu hướng được quan tâm tại nhiều nơi hiện nay.
Bởi vừa tận dụng tối đa diện tích canh tác.
Vừa cho rau sạch với sản lượng lớn.
Phục vụ nhu cầu cho nhiều hộ gia đình.
Trước bối cảnh nhu cầu thực phẩm sạch đang ngày càng tăng cao.
Trong khi diện tích canh tác thì có giới hạn.
Đặc biệt là tại các đô thị lớn.
Thì người ta luôn tìm cách hoàn thiện kỹ thuật trồng rau này.
Bên trong tòa nhà cao tầng thuộc khu công nghiệp ở Kyoto, Nhật Bản.
Đang có khoảng 30.000 cây xà lách lớn lên mỗi ngày.
Dưới ánh sáng nhân tạo.
Và hầu như không cần đến sự can thiệp của con người.
Nông trại thẳng đứng này sử dụng các công nghệ trồng rau thẳng đứng mới nhất.
Và cũng là một phần của xu hướng đang thịnh hành ở Nhật Bản.
Vấn đề của trang trại trong nhà.
Luôn là làm sao để tạo hiệu ứng mưa, đất và ánh nắng tự nhiên.
Với chi phí ngang chi phí trồng trọt theo cách truyền thống.
Spirit là một trong số ít các hãng tuyên bố giải quyết được các vấn đề trên.
Với việc ứng dụng các công nghệ 4.0 vào hoạt động sản xuất.
như Internet vạn vật, trí tuệ nhân tạo.
Ví dụ như tại cơ sở này.
Phòng kín bảo vệ rau khỏi sâu bệnh và bụi bẩn.
Cung cấp thông tin về nhiệt độ, độ ẩm được tối ưu hóa.
Qua các cảm biến IoT tự động.
Để thúc đẩy độ tăng trưởng của rau xanh.
Vốn được chăm sóc và thu hoạch bởi robot.
Hệ thống của chúng tôi có thể sản xuất lượng rau ổn định.
Với chất lượng tốt.
Để bán với giá cố định trong cả năm.
Mà không cần dùng đến thuốc trừ sâu.
Không bị ảnh hưởng bởi thời tiết.
Spread đã đầu tư không ít thời gian và tiền bạc.
Để có thể biến quy trình sản xuất rau xà lách.
Gần như tự động hoàn toàn.
Chúng tôi có thể dễ dàng xuất khẩu hệ thống sản xuất.
Cho các nước khí hậu quá nóng.
Hoặc quá lạnh để trồng xà lách.
Tôi tin rằng chúng tôi đang đóng góp cho một nền nông nghiệp bền vững.
Trên thế giới, trang trại thẳng đứng.
Thường tọa lạc tại các vùng khí hậu khắc nghiệt.
Khó trồng rau hoặc có chi phí vận chuyển.
nhập khẩu thực phẩm tươi sống cao.
Trang trại loại này cũng có mặt ở nhiều nơi.
Có nhu cầu thực phẩm sạch cao như Trung Quốc.
Ở Nam Cực, điều kiện thời tiết khiến nguồn cung thực phẩm gặp khó trong mùa đông.
Vì thế, các nhà khoa học thuộc trạm Neumayer 3 của Đức.
Vừa thu hoạch lô rau diếp, dưa leo và củ cải.
Năm đầu tiên để nuôi nhân viên.
Chương trình Chuyển động số tuần này của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.
Thân ái chào tạm biệt.